Theo thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Ngày hôm nay ngày 20 tháng 9, cả nước không có ca mắc mới COVID-19.
Và đến nay thì cũng đã là ngày thứ 18, Việt Nam không ghi nhận ca mắc mới trong cộng đồng.
Tính đến 18 h ngày 20 tháng 9, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc COVID-19 mới.
Hiện tổng số ca mắc là 1.068 ca, trong đó số ca điều trị khỏi là 942 ca.
Số ca còn đang điều trị là 91 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 24.396 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 410 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 14.790 người.
Cách ly tại nhà và nơi lưu trú 9.196 người.